Vợ chồng tôi là lúc nào cũng phải có chai nước muối để bọn tôi tự khử lại riêng thôi. Còn bán hàng là nói chung là khẩu trang rồi đứng khoảng cách là nó an toàn. Nói chung là tinh thần ấy, thì của ban quản lý chợ người ta chuẩn bị rất là tốt. Dân chợ là người ta cũng thực hiện tốt đấy. Chợ đầu mối phía Nam là hoạt động từ 2 giờ đêm đến tầm trưa, cho nên là cái số lượng người ra vào chợ cũng rất là đông. Một ngày khoảng 500 hộ kinh doanh và người dân ra vào chợ.
Chúng tôi đã cho bà con ký các bản cam kết, khai báo y tế thường xuyên để cập nhật tin tức mới nhất.
Bên chúng tôi đã có kết hợp với cả phối hợp với cả bên công an phường Hoàng Văn Thụ đã xử phạt một số trường hợp không đeo khẩu trang.
Còn tại chợ đầu mối Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, công tác tuyên truyền nhắc nhở kiểm tra được diễn ra thường xuyên.
Các hộ kinh doanh, khách mua hàng trong chợ đều tự giác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, nghiêm túc đeo khẩu trang khi ra vào chợ. Em thì với tinh thần em thì lúc nào cũng phải đeo khẩu trang, lúc nào phải có khẩu trang. Thì em thấy là tất cả mọi người đeo khẩu trang thì nó cũng an tâm hơn, là nó đỡ hơn là mình không đeo. Vào chợ là chúng tôi được xịt khuẩn, đeo khẩu trang, đến các cửa hàng là người ta xịt khuẩn cho chúng tôi.
Và nếu đến mua đồ ăn thì mang về nhà, đóng vào hộp mang về nhà.
Bên cạnh đó, để vừa kinh doanh nhưng vẫn phòng chống dịch tốt, các hộ kinh doanh và người dân đang tập quen dần với phương thức buôn bán mới.
Bán hàng thì tuân thủ toàn bộ là chỉ có mang về thôi.
Chung cả nước người ta cũng đang phòng dịch, người ta cũng còn có nhiều những hoàn cảnh còn khổ hơn mình.
Mình vẫn được buôn bán hoạt động như này thì thôi mình cứ tuân thủ.
Để cho là dịch nó nhanh hết.
Bà con lại buôn bán bình thường.
Các chợ đầu mối là nơi trao đổi giao thương của hàng nghìn người mỗi ngày.
Nếu không nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi người dân thì nguy cơ lây lan dịch rất cao.
Việc kiểm tra xử lý bắt buộc người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch sẽ góp phần giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh những nơi đông người.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, một chủ tài khoản Facebook trú tại thị trấn Đức Thọ vừa bị phạt 5 triệu đồng.
Vì đăng tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hà Tĩnh.
Vào ngày 6 tháng 6, trên trang Facebook cá nhân, chủ tài khoản này đã đăng nội dung không đúng sự thật liên quan đến tình hình COVID-19 tại Hà Tĩnh.
Đến ngày bảy tháng 6, chủ tài khoản này mới gỡ bỏ bài viết sau khi phát hiện thông tin mình đăng là chưa đúng.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Công an huyện Đức Thọ đã triệu tập chủ Facebook này lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Facebooker này khai nhận do thấy tình hình dịch bệnh COVID-19 căng thẳng nên rất hoang mang và lo lắng.
Nên đã đăng dòng trạng thái không đúng và sau đó đã gỡ bài viết.
Cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với chủ Facebook này.
Thưa quý vị, vừa qua Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh.
Cũng đã nhanh chóng làm việc với một trường hợp đưa thông tin không đúng về công tác phòng chống dịch covid.

Trước đó, vào ngày 6 tháng 6, tài khoản Facebook Thắm Hồng Ngô có đăng bài viết về việc công ty AAC.
Tại khu công nghiệp Quế Võ chưa xét nghiệm COVID-19 đã cho công nhân vào làm việc tập trung.
Ngay sau khi bài viết được đăng tải, đã có hàng trăm lượt chia sẻ, hàng nghìn bình luận trái chiều về nội dung vụ việc.
Bài viết đã tạo ra cách hiểu sai lầm về công tác phòng chống dịch của Bắc Ninh, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ngay sau khi nắm được thông tin vụ việc, lãnh đạo công an tỉnh Bắc Ninh đã khẩn trương chỉ đạo phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao nhanh chóng xác minh làm rõ chủ tài khoản Facebook.
Là Ngô Thị Hồng Thắm, 20 tuổi, ở tỉnh Lạng Sơn, là công nhân công ty AAC.
Cơ quan công an xác định thông tin Thắm đăng tải không đúng sự thật, gây hiểu lầm, hoang mang trong dư luận.
Bởi công ty AAC đã xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ công nhân vào công ty làm việc tập trung từ ngày 30 tháng 5.
Và cứ 3 ngày lại tiến hành xét nghiệm lại.
Tuy nhiên, Ngô Thị Hồng Thắm còn trẻ tuổi, nhận thức còn hạn chế, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Lại chịu áp lực do ảnh hưởng của dịch COVID-19 kéo dài, nên công an tỉnh đã cân nhắc và đề xuất lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh không xử phạt vi phạm hành chính, nhưng yêu cầu Thắm kiểm điểm, viết bản tường trình.
Cam kết không tái phạm và gỡ bỏ thông tin đã đăng trên trang cá nhân.
Do nhận thức còn hạn chế, ngày 6 tháng 6 năm.
lại chịu áp lực do ảnh hưởng của dịch covid mười chín kéo dài nên công an tỉnh không xử phạt vi phạm hành chính
nhưng yêu cầu thắm kiểm điểm viết bản tương trình viết bản tương trình đã đăng trên trang cá nhân
Phạm thì chưa nhận thức và chưa hiểu rõ hết.

Qua đây cũng đề nghị mọi người dân là trong cái bối cảnh tình hình dịch đang còn những cái diễn biến rất là phức tạp.
Mỗi người chúng ta với tinh thần trách nhiệm của một công dân, hãy tham gia vào công tác phòng chống dịch với trách nhiệm cao nhất.
Thế và trước mỗi sự việc thì chúng ta chỉ phát ngôn hoặc đưa những thông tin đã được kiểm chứng.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Người dân khi có các yêu cầu, kiến nghị nên phản ánh đến cơ quan chức năng có thẩm quyền giải quyết.
Không tự ý đăng tải trên mạng xã hội những thông tin chưa được kiểm chứng, thông tin không chính xác.
Gây hoang mang trong dư luận và ảnh hưởng không tốt đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Quý vị thân mến, cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, không ngại khó khăn vất vả.
Làm việc liên tục tại các điểm chốt giao thông, quản lý, giám sát những trường hợp cách ly tại nhà.
Phối hợp tham gia công tác truy vết, những nữ cán bộ chiến sĩ công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Vẫn ngày đêm chung tay cùng với đồng chí đồng đội của mình hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Những hy sinh, những đóng góp của các chiến sĩ nơi tuyến đầu nhằm góp phần nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Và ngay sau đây.
Sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Có mặt tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại chân cầu vượt Liên Bão gần cổng chào huyện Tiên Du.
Hướng vào thị trấn Lim, nhóm phóng viên chúng tôi ghi nhận không khí làm việc tất bật.
Của các cán bộ chiến sĩ và lực lượng liên ngành nơi đây.
Cùng với các thành viên khác, Thượng úy Vương Mai Phương, nữ cán bộ đội giao thông trật tự, công an huyện Tiên Du.
Với nước da có phần sạm đen sau nhiều ngày bám chốt làm nhiệm vụ, vẫn tích cực với công việc của mình.
Có chồng công tác tại phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, đang tham gia tuyến đầu chống dịch tại huyện Thuận Thành.
Hai con nhỏ sinh đôi mới 3 tuổi.
Nhưng hơn một tháng nay, từ khi huyện Tiên Du có những ca mắc covid 19 đầu tiên.
Chị đã gửi con cho ông bà hai bên để tham gia nhiệm vụ tại chốt kiểm soát.
Trong cái khoảng ca chốt từ 7 giờ sáng đến 15 giờ chiều thì anh em chúng tôi luôn cố gắng hoàn thành tất cả những cái nhiệm vụ mà lãnh đạo công an huyện giao cho và phân phối.
Đối với những cái thời tiết mà như mấy ngày gần đây thì là rất là nắng nóng, là anh em vẫn luôn là cố gắng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thực hiện nhiệm vụ tại điểm chốt chân cầu vượt Tiên Sơn, hướng vào khu công nghiệp Tiên Sơn.
Đại úy Nguyễn Thị Thu Hường, Phó đội trưởng đội giao thông trật tự, Công an huyện Tiên Du, mỗi ngày làm việc liên tục 12 tiếng.
Cùng các lực lượng khác kiểm soát chặt.
Chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn khu công nghiệp Tiên Sơn.
Đối với cái chốt khu công nghiệp Tiên Sơn này thì lưu lượng phương tiện ra vào khu công nghiệp rất là đông.
Mà trong thời tiết thì nắng nóng 39 40 độ ngoài trời.
Chúng tôi anh em là chia làm 3 ca, chốt 24/24, đảm bảo kiểm soát tất cả các phương tiện ra vào khu công nghiệp.
Một cách đảm bảo an toàn nhất.
Thời tiết những ngày này tại Bắc Ninh mưa nắng thất thường.
Mặc dù vậy, vượt qua sự khắc nghiệt của thời tiết, những bóng hồng của công an huyện Tiên Du vẫn cùng với những đồng chí, đồng đội hoàn thành tốt nhiệm vụ, được nhân dân tin yêu, quý mến.
Lời đầu tiên thì cho mình nói lời cảm ơn đến tất cả các đơn vị, đấy, công an rồi là bên tất cả các ban ngành đã làm phòng chống dịch rất là tốt trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang.
Thì mình là một công dân thì cũng là không biết nói gì hơn, cũng xin chia sẻ những nỗi vất vả cùng tất cả những láng.
Mệt nhọc đối với tất cả các ban ngành cũng đã trực chốt trong suốt ngày tháng qua để được dập dịch.
Ai cũng vất vả nhưng mà riêng với phụ nữ thì nó có một đặc thù riêng, đó là tức là người ta cũng phải để chăm lo cho cuộc sống gia đình nữa.
Nhưng mà các anh các chị đã không quản ngày đêm, đã bỏ hết công sức này, những cái công việc của gia đình mình để mà tham gia làm tròn.
Nhiệm vụ của mình và của tôi thì là kính chúc những người ở nơi tuyến đầu, những cái chiến sĩ tham gia chống dịch có một sức khỏe là thật là tốt.
Vững vàng và chúng tôi sẽ là cố gắng là hậu phương vững chắc cho các đồng chí.
Công an huyện Tiên Du hiện có hơn 20 cán bộ chiến sĩ nữ.
Trong đại dịch lần này, mỗi nữ cán bộ chiến sĩ đều xác định không phân biệt là nam hay nữ.
Đã là chiến sĩ công an nhân dân, họ sẵn sàng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Thậm chí sung phong tăng cường hỗ trợ cho các lực lượng trong công tác phòng chống dịch, như tham gia kiểm soát người và phương tiện tại các chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Giám sát các trường hợp cách ly tại nhà, tích cực phối hợp tham gia công tác truy vết, đồng thời hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chuyên môn tại đơn vị.
Đối với công chí nữ thì chúng tôi đánh giá là các đồng chí cũng rất là nêu cao trách nhiệm.
Mặc dù là có những đồng chí cả hai vợ chồng đều làm lực lượng công an.
Rồi có đồng chí trong lực lượng tuyến đầu là bác sĩ trong phòng chống dịch.
Nhưng các đồng chí đã thu xếp công việc gia đình.
Công việc của cơ quan để tham gia lập chốt đảm bảo an toàn và kiểm soát người và phương tiện ra vào cái khu vực được đảm bảo.
Những chai nước mát, những suất cơm nghĩa tình của người dân gửi tặng các điểm chốt trong ngày hè nóng nực đã nói lên tình cảm quân dân gắn bó.
Với những nữ cán bộ công an huyện Tiên Du, sự tin tưởng của lãnh đạo công an huyện, sự sẻ chia của đồng chí, đồng đội.
Đặc biệt là tình yêu thương của gia đình và sự cảm mến của người dân.
Đã tiếp thêm sức mạnh để các chị quyết tâm hơn trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh. Trong phần tiếp theo của bản tin, nghỉ hè dài và nỗi lo của phụ huynh khi con nghiện game và xem các video độc hại trên mạng xã hội. Một vụ hỏa hoạn do sự cố máy thở cho bệnh nhân COVID-19.
Ra tại một bệnh viện ở Nga khiến 3 người thiệt mạng. Tin an ninh trật tự, một đối tượng vận chuyển trái phép 5 kg ma túy đá đã bị lực lượng phối hợp công an thành phố Vinh.
Và cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ vào hồi 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Tại khu vực khối 4 thị trấn Quán Hành, huyện Nghi Lộc, các lực lượng đã chặn bắt một xe ô tô 4 chỗ.
Bắt quả tang đối tượng ngồi trong xe là Lầu Bá Của, sinh năm 1991, trú tại xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn.
Thu giữ tăng vật là 5 kg ma túy dạng đá.
Của là đối tượng người Mông, nghiện ma túy, thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ huyện Kỳ Sơn về thành phố Vinh để tiêu thụ.
Đối tượng thuê xe ô tô và trên đường mang ma túy xuống thành phố Vinh để tiêu thụ thì bị lực lượng công an mật phục và bắt giữ.
Lực lượng chức năng tỉnh Con Tum đang lấy lời khai một đối tượng từ tỉnh An Giang lên tỉnh Con Tum nhận vận chuyển thuê số lượng lớn ma túy đá.
Đó là đối tượng Đặng Hữu Tâm, 40 tuổi, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 20 h 40 phút ngày 8 tháng 6, qua công tác trinh sát nắm tình hình, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Phối hợp cùng với các đơn vị chức năng đã vây bắt thành công Tâm khi đang vận chuyển số lượng lớn ma túy vào phòng của một khách sạn ở thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một điện thoại di động.
Ngay sau đó, đối tượng Tâm đã được đưa về trụ sở để làm việc.
Bước đầu Tâm khai nhận đã nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch từ thôn Ngọc Hải, xã Bờ Y ra một khách sạn ở thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi.
Sẽ có người nhận và được trả tiền công là 40 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi Tâm vừa vào phòng của khách sạn thì bị lực lượng chức năng vây bắt.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ hè năm nay đối với các học sinh các cấp kéo dài hơn so với mọi năm.
Nếu như vào thời điểm này, những hoạt động vui chơi giải trí du lịch.
Hay học tập tại các trung tâm thể thao năng khiếu vốn là mong muốn của nhiều em học sinh cũng đã phải gác lại do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Nhiều gia đình có dự định cho con về quê chơi cũng không thể về do nằm trong vùng có dịch.
Chính vì vậy, nhiều phụ huynh cũng đành bất đắc dĩ phải cho con làm bạn với máy tính bảng, với điện thoại và TV.
Và nỗi lo con nghiện game và xem các video độc hại trên mạng cũng là một vấn đề nan giải đối với các bậc phụ huynh lúc này.
Mặc dù đã chuyển sang làm việc.
Online ở nhà cũng quy định thời gian sử dụng internet của con.
Tuy nhiên, chị Trang cũng khá lo lắng vì không thể hoàn toàn kiểm soát được những nội dung con xem trên YouTube.
Nhất là vào thời điểm con sử dụng máy tính bảng một mình.
Bé Nam Phong khi truy cập vào mạng xã hội TikTok và YouTube để xem các video ngắn.
Cũng đã có không ít lần.

Con đang xem trên YouTube thì tự nhiên con thấy cái gì mà.
Có một cái em bé gì mà cu thông ấy, con cứ tưởng là hay hay, con vào con xem thử.
Thì vừa vào đã nghe tiếng nhạc, con sợ quá đây con phải thoát ra luôn.
Thế cả đêm con cứ suy nghĩ về cái đấy.
Lo lắng khi khó kiểm soát con sử dụng các thiết bị kết nối internet.
Không ít phụ huynh đã phải tìm các cách để ngăn chặn con chơi game quá nhiều.
Đặc biệt là xem các video có nội dung xấu trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, các bậc phụ huynh trước hết cần tăng cường biện pháp giáo dục.
Quản lý con để nhận biết, không xem, sử dụng các game hoặc các video có nội dung độc hại, phản cảm.
Trên internet có cả những điều tốt, có cả những điều xấu.
Vấn đề quan trọng đó là cha mẹ phải hiểu cách sử dụng internet như thế nào.
Những nội dung nào là tốt, những nội dung nào là không tốt.
Và hơn nữa phải hiểu được cái đời sống tâm lý của con, diễn biến tâm lý của con.
Để mà kịp thời điều chỉnh, không nên áp đặt, không nên võ đoán.
Không nên làm cho các em bị.
Bị tổn thương. Và vấn đề ở đây chúng ta tổ chức làm sao cho nó hài hòa.
Vừa qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn đề nghị Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Kiểm tra và có biện pháp ngăn chặn, gỡ, xóa kênh Timi TV để xử lý theo quy định.
Để bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Trước đó, nhiều kênh YouTube có nhiều video có nội dung sai lệch.
Thậm chí độc hại, ảnh hưởng tới trẻ em cũng đã bị cơ quan chức năng xử lý.
Đây là biện pháp cần thiết hướng tới việc xây dựng môi trường internet, mạng xã hội lành mạnh.
Và bảo vệ trẻ em trước những tác động xấu từ những video, clip xấu độc hiện nay.